Vào tối ngày hôm qua, một đám cháy đã bùng phát tại khu vực mái che chứa hàng một công ty dệt nằm trong khu công nghiệp Long Giang.
Thuộc huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang, diện tích cháy lên đến khoảng 1.000 m hai.
Vào lúc 19 h 30 phút ngày 6 tháng 2, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thực nghiệm dệt Cang Na phát hiện xảy ra cháy.
Tại khu vực mái che chứa hàng phế phẩm của công ty nên đã lập tức thông báo cơ quan chức năng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cùng công an huyện Tân Phước đã nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng lực lượng chữa cháy ở cơ sở thực hiện phương án chữa cháy.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, không lan sang các khu vực khác và ngăn không cho lửa bùng phát lại.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng thống kê.